Học sinh lớp 6B trường phổ thông trung học bán trú, trung học cơ sở Mường Lạn đã được các chiến sĩ đồn biên phòng Mường Lạn, bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La nhận nuôi gần một năm nay.
Từ một học sinh khả năng nói tiếng phổ thông hạn chế, rụt rè trong giao tiếp, đến nay Giàng Thị Dâu đã tiến bộ rõ rệt. Đồn biên phòng đã thực sự trở thành ngôi nhà rất ấm áp của em.
Do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phát động, có em Giàng Động Tủa năm nay đã bước vào cấp 3 nhưng vẫn được các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng quan tâm, thường xuyên động viên và hỗ trợ.
Những việc làm tình nghĩa của đồn biên phòng Mường Lạn, bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La nói riêng và các đồn biên phòng trên khắp cả nước nói chung, hy vọng sẽ giúp cho các em tiếp tục phấn đấu vươn lên để trở thành những công dân có ích cho xã hội.